Ở khu vực Bắc Trung Bộ, ngư trường Cồn Cỏ là nơi hoạt động khai thác đánh bắt thủy hải sản quan trọng của bà con ngư dân.
Vì vậy, việc bảo vệ đa dạng sinh học của hệ sinh thái rạn san hô ở Cồn Cỏ sẽ góp phần quan trọng.
Và việc duy trì nguồn hải sản ngư trường, đồng thời tạo ra tiềm năng du lịch cho huyện đảo Cồn Cỏ.
Trên khu vực có diện tích hơn 4.500 hectare do khu bảo tồn biển đảo Cồn Cỏ tỉnh Quảng Trị phụ trách.
Các loại san hô phát triển tốt.
Cách đây 10 năm, khi chưa có sự bảo vệ của cơ quan chức năng, tình trạng xâm hại rạn san hô diễn ra khá phổ biến.
Ngư dân thả neo trong khu vực cấm, sử dụng thuốc nổ đánh bắt thủy sản đã khiến cho rạn san hô bị hủy hoại nghiêm trọng.
Trong quá trình làm kiểm tra rạn hàng năm, đặc biệt là từ năm 2017 đến nay.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là rạn san hô ở đảo Cồn Cỏ nó phát triển khá là khỏe mạnh.
Đa dạng về chủng loài, đặc biệt là có hệ rong nho là phát triển rất là mạnh hàng năm.
Ngoài hệ rong cỏ thì đa dạng về các loài như thân mềm, giáp xác, cá, cá rạn và các loài sinh vật khác của rạn.
Thì khá là phổ biến, khá là nhiều so với các khu bảo tồn mà tôi đã từng lặn như là Hòn Mun và Cù Lao Chàm.
Hiện nay, rạn san hô ở Cồn Cỏ được đánh giá tốt về độ phủ cao.
Đa dạng về thành phần loài và còn tương đối nguyên vẹn.
Theo thống kê khảo sát, hiện san hô ở đây có tới 113 loài, 42 giống, 15 họ.
Trong đó có nhiều loài san hô quý hiếm như san hô đen, san hô sừng, san hô cành, san hô tấm.
Riêng loài san hô đen ở Cồn Cỏ là loài đầu tiên được phát hiện, đặc hữu và riêng có ở Quảng Trị.
Khu bảo tồn biển đảo Cồn Cỏ là được thành lập năm 2000.
Cho đến nay thì cũng đã gần 10 năm.
Trong quá trình 10 năm đó thì bằng sự tăng cường tuần tra giám sát.
Cũng như xử lý các vụ vi phạm và sự đồng thuận cao của nhiều cấp nhiều ngành.
Cùng chung tay bảo tồn thì đến hiện nay chúng tôi có thể đánh giá là cái độ phủ san hô.
Cũng như là các cái đa dạng sinh học về quần thể.
Các loài cá là tăng lên rất là lớn so với trước đây.
Khi san hô là môi trường sống, sinh sản quan trọng của các loài động thực vật trong vùng biển quanh đảo.
Cung cấp nguồn thủy sản cho ngư trường Cồn Cỏ.
Vì vậy, việc bảo vệ các rạn san hô có ý nghĩa quan trọng đến sự phát triển bền vững của cả vùng biển, ngư trường.